Tết thì nhiều người thường có thói quen tích trữ thực phẩm để dùng dần hoặc là thức ăn thừa được bảo quản rồi sau đó mang ra dùng tiếp.
Tuy nhiên, nếu như thực phẩm được bảo quản không đúng cách, sai quy cách, rất có thể sẽ phát sinh vi khuẩn gây hại cho sức khỏe.
Thịt cá để trong ngăn đá thì 2-3 tháng vẫn dùng được.
Rau củ quả chỉ được 3 ngày thôi. Còn thịt thì ngăn đông để được 4 tuần, còn hải sản thì 2 tuần.
Không thích tích trữ nhiều cái đồ ăn ở trong nhà là vì mình nghĩ là nếu mà tích trữ lâu thì ăn nó không ngon, nó không còn cái độ tươi nữa.
Thực phẩm tươi sống thì 2 đến 3 tháng, còn thức ăn thừa thì cả tháng mang ra dùng vẫn không sao.
Những thói quen sai lầm khi bảo quản thực phẩm trong tủ lạnh không chỉ làm mất các chất dinh dưỡng.
Mà còn tạo điều kiện cho các loại vi khuẩn sinh sôi gây nguy hại đến sức khỏe của người sử dụng.
Tủ lạnh là vật dụng được dùng rất phổ biến trong hầu hết các gia đình.
Tuy nhiên, không phải người dân nào cũng có sự hiểu biết đúng đắn về việc bảo quản thực phẩm trong tủ lạnh.
Tùy từng loại thực phẩm mà có những cách bảo quản thích hợp, ở nhiệt độ nào, thời gian trong bao lâu.
Không phải thức ăn gì cũng có thể cho vào trong tủ lạnh hoặc cứ bỏ vào đó rồi dùng trong bao lâu cũng được.
Khi mà chúng ta đưa thực phẩm vào trong tủ lạnh thì cái vấn đề an toàn đấy nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều.
Về cái điều kiện vệ sinh và cái thời gian bảo quản của thực phẩm ở trong tủ lạnh.
Nói như vậy bởi vì thế này ạ, cái ngăn ngăn đá trong tủ lạnh thì chỉ có cái ngăn đông đá.
Là cái nhiệt độ nó thấp ở điểm đông băng thì có thể ức chế được rất là nhiều, hầu hết các loại vi khuẩn.
Tuy nhiên ở cái ngăn dưới khi mà nhiệt độ nó dưới khoảng dưới 6 độ đấy ạ thì cũng ức chế được phần lớn của loại vi khuẩn.
Tuy nhiên thì vẫn còn một số loại vi khuẩn khác một cách tự nhiên vẫn có thể phát triển được.
Như là Clostridium botulinum hoặc là Listeria chẳng hạn.
Thế thì bản thân nó có thể phát triển được nếu nó có sẵn trong thực phẩm.
Thì với cái điều kiện đấy, vi khuẩn vẫn tiếp tục phát triển và đến một cái số lượng nào đó thì sẽ gây ngộ độc thực phẩm.
Khi mà chúng ta sử dụng các loại thực phẩm được lưu trữ.
Bên cạnh đó thì rõ ràng là cái tủ lạnh thì chúng ta để rất là nhiều loại thực phẩm.
Và cũng rất là nhiều bà nội trợ thì có thể là quá vội hoặc là chưa có cái điều kiện để có thể sơ chế.
Để rửa các cái thực phẩm khi chúng ta mua ngoài chợ về.
Thì cái thực phẩm đấy nó vẫn còn rất là nhiều cái chất bẩn.
Và cái chất bẩn này khi chúng ta để vào trong tủ lạnh thì nó sẽ phát nhân lên rất là nhiều.
Và lây lan giữa các cái thực phẩm khác nhau.
Và lúc đó thì lượng vi khuẩn ở trong tủ lạnh có thể là cao hơn rất là nhiều như chúng ta suy nghĩ.
Người dân cần lưu ý bảo quản tốt thực phẩm trong những ngày Tết để đảm bảo cho sức khỏe.